Go, nguy hiểm, nhưng cũng là nhiệm vụ quan trọng, vẻ vang với vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân. Bởi tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm. Hậu quả do tệ nạn ma túy gây ra rất nghiêm trọng đến nhiều mặt của đời sống, làm tổn hại sức khỏe của một bộ phận nhân dân, đồng thời là nguyên nhân làm phát sinh các loại tội phạm, đe dọa sự ổn định, phồn vinh và sự trường tồn của mỗi quốc gia, mỗi dân tộc. Tội phạm liên quan đến ma túy là loại tội phạm nguy hiểm cho xã hội và người phạm tội sẽ bị pháp luật xử lý rất nghiêm khắc. Tùy từng trường hợp cụ thể, người phạm tội có thể nhận án phạt ở mức phạt tù cho đến mức tử hình. Tuy vậy, lợi nhuận nhờ việc buôn bán ma túy vẫn đủ sức cám dỗ nhiều đối tượng trở thành một mắt xích trong đường dây gieo rắc cái chết trắng. Do đó, mỗi người dân ngoài việc trau dồi kiến thức pháp luật, cũng cần giữ cho mình thái độ cảnh giác, đề phòng với các đối tượng lạ mặt, tránh để mình vô tình dính vào vòng lao lý. Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.